Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5 tp hcm vừa bắt giữ khẩn cấp Huỳnh Ngọc Trâm sinh năm 1991.
Trú tại quận Tân Bình để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Và đây là nghi phạm đã gây ra nhiều vụ đánh thuốc mê chiếm đoạt tài sản của người dân tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Trước đó, Công an phường 12 quận 5 nhận được trình báo của hai người phụ nữ về việc đang ngồi tại khu vực chờ.
Của khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy quận 5.
Có một người phụ nữ đã tiếp cận trò chuyện. Sau khi uống xong cốc nước của người này đưa, nạn nhân bị mê man.
Khi tỉnh lại thì tiền bạc và nữ trang đã bị mất.
Từ lời khai của các bị hại và phối hợp bệnh viện trích xuất hình ảnh, công an xác định hung thủ là Huỳnh Ngọc Trâm.
Đối tượng đã bị bắt khi đang trốn tại phường 15 quận Tân Bình.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã tiếp cận hai nạn nhân trên để mời nước có pha thuốc an thần.
Khiến cho nạn nhân mê man rồi thực hiện hành vi cướp tài sản.
Với thủ đoạn này, nghi can khai đã thực hiện chót lọt 3 vụ lấy nữ trang và tài sản có giá trị.